Tại Đại lễ đường Nhân dân, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Trương Đức Giang.
Tổng Bí thư khẳng định quan hệ hợp tác giao lưu giữa nhân đại Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam.
Là kênh quan trọng để tăng cường sự hiểu biết và tin cậy chính trị giữa hai bên.
Đề nghị nhân đại Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam cần đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm về công tác lập pháp.
Phát huy vai trò hơn nữa trong việc giám sát, đôn đốc chính phủ hai nước.
Thực hiện các nhận thức chung, các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Triển khai tích cực các hiệp định và thỏa thuận đã đạt được.
Tăng cường phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Phối hợp trong việc bảo đảm thực thi các điều ước quốc tế mà hai bên cùng tham gia.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Ủy viên trưởng Trương Đức Giang chúc mừng Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Về những kết quả phát triển kinh tế xã hội trong năm hai nghìn mười tám.
Chân thành mong muốn Việt Nam phát triển ngày càng tốt đẹp hơn.
Đánh giá cao những tiến triển tích cực của quan hệ hai nước.
Cũng như kết quả hợp tác giữa hai cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân hai nước.
Khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân đại Trung Quốc rất coi trọng và mong muốn không ngừng.
Tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Việt Nam.
Theo phương châm 16 chữ và tinh thần bốn tốt. Mong muốn hai bên kiểm soát, xử lý tốt những bất đồng hiện nay, nhất quyết không để những bất đồng ảnh hưởng đến tổng thể.
Quan hệ tốt đẹp giữa hai đảng, hai nước. Ủy viên trưởng Trương Đức Giang khẳng định, nhân đại Trung Quốc nhận thức sâu sắc trách nhiệm của mình.
Trong việc đóng góp vào xu thế phát triển lành mạnh, tích cực của quan hệ hai nước.
Nhất định sẽ tăng cường phối hợp với Quốc hội Việt Nam, nỗ lực hơn nữa để thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.
Tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp và nhân dân tăng cường giao lưu, hợp tác kinh tế.
Góp phần tăng cường sự tin cậy chính trị và tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước trong thời gian tới.